Trong đêm qua, cả miền Bắc tiếp tục xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to và dông mạnh. Dự báo trong sáng nay, rãnh áp thấp vẫn còn hoạt động và tiếp tục gây mưa ở khu vực phía nam của vùng đồng bằng.
Cũng như là thủ đô Hà Nội, nhưng những cơn mưa rông sẽ kết thúc trước 10 giờ sáng nay.
Sau đó trời sẽ chuyển nắng gián đoạn.
Vì vậy, ở khu vực Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và cả Lạng Sơn, nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Trung Du và Đồng Bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Thời tiết nhìn chung vẫn khá mát mẻ.
Dưới tác động của rãnh mây rông trong tối và đêm qua ở khu vực phía Bắc miền Trung là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cũng đã có mưa rào và dông trên diện rộng.
Trong sáng nay, mưa vẫn tiếp tục duy trì ở khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Sau đó đến trưa và chiều, mây giảm, trời chuyển nắng nhưng cường độ nắng yếu.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Thanh Hóa và Nghệ An chỉ dao động trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị nhiệt độ nhỉnh hơn ở mức từ 34 cho đến 35 độ.
Nắng nóng chủ yếu chỉ xuất hiện ở các huyện vùng núi phía Tây.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Phú Yên vẫn xảy ra nắng nóng trên diện rộng nhưng mức độ không gay gắt.
Nhiệt độ phổ biến là từ 35 cho đến 37 độ.
Với phía Nam, trong ngày hôm nay, khoảng thời gian từ sáng đến 14 giờ chiều là lúc gió mùa Tây Nam đang tích tụ mây ẩm.
Vì thế Nam Bộ và Tây Nguyên tạm thời giảm mưa có nắng.
Tuy nhiên, cường độ nắng không gắt nên mức nhiệt ngày hôm nay ở Tây Nguyên ở ngưỡng thấp.
Từ 31 cho đến 33 độ, còn ở Nam Bộ nhiệt độ là từ 32 cho đến 35 độ.
Từ sau 15 giờ chiều trở đi, gió Tây Nam tích tụ đủ mây ẩm sẽ tạo ra mây đối lưu và gây mưa rông từ rải rác đến nhiều nơi ở cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Những cơn mưa rào và dông này sẽ còn lặp đi lặp lại liên tục ở Tây Nguyên và Nam Bộ trong khoảng từ nay đến hết tháng 5.
Trên biển, khu vực ngoài khơi phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Đều có mưa rào và rông mạnh.
Khả năng cao sẽ xuất hiện các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này cần hết sức lưu ý đề phòng.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Khu vực Cà Mau, Kiên Giang chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên có mưa rào và rông về chiều và tối.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa, kèm theo đó là nguy cơ về tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.